Các chủ tài sản, các đối tượng đã thực hiện một vụ trộm và bốn vụ cướp với tổng số tài sản giá trị lên tới hàng trăm triệu đồng.
Điều đáng nói, trong quá trình điều tra, lực lượng chức năng cũng xác định nhóm đối tượng này là thủ phạm đập phá các máy bán hàng tự động để lấy nước uống và các vụ cố ý gây thương tích khác trước đó.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối tượng Trần Nhật Minh, trú tại xã Quế Lộc, huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi đột nhập tiệm vàng trộm cắp số lượng lớn tài sản.
Tại cơ quan công an, Nhật khai nhận vào khuya ngày 22 tháng 5, Nhật đã điều khiển xe máy từ thành phố Đà Nẵng đến hiệu vàng Sơn Trang, phá cửa đột nhập vào bên trong.
Sau đó dùng đục xà beng cậy phá kết sắt, lấy số lượng lớn vàng với giá trị khoảng 1 tỷ đồng rồi tẩu thoát.
Sau khi gây án, Minh vào thành phố Quảng Ngãi thuê phòng trọ và tìm cách bán một phần số vàng với số tiền hơn 140 triệu đồng rồi quay lại thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi trọ của Nhật tại thành phố Đà Nẵng.
Thu được nhiều vàng bạc và tăng vật liên quan.
Hơn 300 triệu đồng là vật chứng thu được tại hai chiếu bạc mà công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang bất ngờ đột kích vào một căn nhà.
Ở ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh. Điều đáng nói là 30 đối tượng bị bắt giữ lại chủ yếu là phụ nữ.
Kiểm tra trên chiếu bạc trong một phòng trọ, cơ quan công an tạm giữ tăng vật gồm 18 triệu đồng.
Hơn 40 bộ bài tay. Tại chiếu bạc nhà sau cũng có 20 bộ bài tay, trong đó có 5 bộ đã qua sử dụng.
Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh, công an tạm giữ trên 300 triệu đồng, hơn 20 điện thoại di động và nhiều vật dụng liên quan đến việc đánh bạc.
Còn tại Bình Định, lực lượng cảnh sát ma túy công an thành phố Quy Nhơn đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Trương Minh Hậu.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khuya ngày 27 tháng 5 trong.
Lúc tuần tra, các trinh sát ma túy công an tp Quy Nhơn phát hiện và bắt quả tang Trương Minh Hậu đang cất giấu trong người 5 gói ma túy đá.
Để mang đi bán cho các đối tượng nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu, thu giữ thêm 7 gói ma túy đá với tổng trọng lượng là hơn 36 gram.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận mua số ma túy trên về với mục đích sử dụng.
Đồng thời chia nhỏ bán lại cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Quy Nhơn để kiếm lời. Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin để kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Văn Hòa, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại ấp 1 xã Châu Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Lâm Hoàng Long, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum, xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội cướp giật tài sản, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lý Hoài Nam, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ Cũ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm mươi tám

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
cảnh sát điều tra bộ công an